Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Quảng Ninh. Thời gian mưa tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng, sau đó vào ban ngày mưa giảm, trời có nắng nhiều. Nắng nóng có thể xuất hiện cục bộ tại khu vực đồng bằng và trung du với nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến là 32 đến 35 độ. Với các tỉnh Trung Bộ trong ngày mai, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa.